Tiếp tục với thông tin khác, cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Bạc Liêu, tỉnh Bạc Liêu đã khởi tố vụ án hình sự vi phạm quy định về an toàn ở nơi đông người.
Được phát hiện vào ngày 9 tháng 9 tại công ty mỹ phẩm Đông Anh có địa chỉ tại khóm 4 phường 7 thành phố Bạc Liêu.
Đồng thời tiến hành lệnh khám xét nơi làm việc của công ty tại nhiều địa chỉ khác trên địa bàn để tiếp tục củng cố hồ sơ điều tra xử lý.
Trước đó, cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Bạc Liêu đã ra quyết định thụ lý xác minh nguồn tin về tội phạm làm lây lan dịch bệnh truyền nhiễm nguy hiểm cho người.
Và vi phạm quy định về an toàn ở nơi đông người, được phát hiện vào ngày 9 tháng 9 tại công ty mỹ phẩm Đông Anh do Nguyễn Huỳnh Như sinh năm 1997 làm chủ.
Được biết đầu tháng 9 năm 2021, Nguyễn Huỳnh Như thuộc diện F2 phải cách ly 14 ngày tại nhà.
Tuy nhiên trong thời gian này, Như đi đến nhiều địa điểm trên địa bàn thành phố Bạc Liêu và có tiếp xúc với nhiều người.
Đến ngày 9 tháng 9, Như có triệu chứng sốt, ho, đau họng, lực lượng y tế đã lấy mẫu xét nghiệm RT-PCR, kết quả khẳng định dương tính với virus SARS-CoV-2.
Và cho đến thời điểm hiện tại, lực lượng chức năng đã xác định có đến 7 F0, 31 F1 và 68 F2 liên quan đến chuỗi lây nhiễm này.
Tối qua, Phó Chủ tịch UBND thành phố Đà Nẵng Ngô Thị Kim Yến đã có công văn gửi UBND các tỉnh thành phố trực thuộc trung ương.
Đề nghị tạo điều kiện cho người dân đang cư trú tại các khu vực không thuộc diện phong tỏa, cách ly y tế trên địa bàn thành phố được đi đến và trở về các địa phương.
Theo Phó Chủ tịch UBND thành phố Đà Nẵng, đến nay tình hình dịch bệnh trên địa bàn thành phố cơ bản được kiểm soát, số ca mới giảm rõ rệt.
Đến ngày 24 tháng 9, thành phố ghi nhận 45 trên 56 xã phường không có ca mắc trong cộng đồng 14 ngày liên tục.
Trong 3 ngày gần đây, toàn thành phố không ghi nhận ca mắc mới trong cộng đồng.
Hiện nay trên địa bàn thành phố có nhiều công dân thường trú, tạm trú có nguyện vọng đến và trở về các tỉnh thành phố với nhiều lý do cấp bách và công vụ.
Do đó, Ủy ban nhân dân thành phố Đà Nẵng kính đề nghị Ủy ban nhân dân các tỉnh thành trực thuộc trung ương tạo điều kiện tiếp nhận công dân đến và trở về từ thành phố Đà Nẵng.
Cùng với nội dung công văn trên, UBND thành phố Đà Nẵng cũng có thông báo mới. Các tổ chức cá nhân nếu có nhu cầu ra khỏi thành phố Đà Nẵng thì tự chủ động tìm hiểu.
Liên hệ chính quyền địa phương nơi đến.
Để được cho phép đi đến địa phương đó, hình thức áp dụng cách ly, nơi cách ly nếu có, theo dõi sức khỏe của nơi đến.
Công dân có nhu cầu xác nhận đang cư trú tại các khu vực không thuộc diện phong tỏa, cách ly y tế trên địa bàn thành phố Đà Nẵng.
Thì đề nghị liên hệ ubnd các phường, xã nơi lưu trú để làm thủ tục xác nhận.
Tổ chức cá nhân rời khỏi thành phố Đà Nẵng cam kết thực hiện nghiêm các biện pháp phòng chống dịch covid mười chín.
Quy định 5K, không dừng đỗ tại địa phương có dịch, mang theo giấy tờ tùy thân.
Và các giấy tờ liên quan theo yêu cầu của địa phương đến.
Tại một số địa phương trên cả nước hiện nay đã đưa vào sử dụng hệ thống camera để quét mã QR khai báo di chuyển nội địa.
Tại các trạm chốt kiểm soát dịch. Đây là phần mềm được ứng dụng được chạy trên nền tảng hệ thống cơ sở dữ liệu quốc gia.
Về dân cư do Bộ Công an triển khai xây dựng. Việc quét thông qua camera này đã tăng tốc độ xử lý tự động.
Của hệ thống kiểm soát di chuyển giúp cho xử lý nhanh chóng để người dân tránh ùn tắc và.
Tại các chốt kiểm soát phòng chống dịch bệnh.
Thành phố Hà Nội đã chuyển sang áp dụng chỉ thị 15 từ 6 giờ ngày 21 tháng 9.
Tuy nhiên, tại 22 cửa ngõ lớn ra vào thành phố đều duy trì trạm chốt kiểm soát dịch bệnh.
Người dân đi qua đây, ngoài các giấy tờ ra vào thành phố theo quy định, bắt buộc đều phải tiến hành khai báo di chuyển nội địa.
Trên ứng dụng VNeID hoặc qua website suckhoe.dancưquocgia.gov.vn.
Công dân sau khi kê khai được cấp một mã QR. Camera tự động quét mã QR này.
Sau gần nửa tháng triển khai, người dân đã thích nghi với cách thức kê khai này.
Mà quét mã cho camera này anh cảm thấy nhanh và tiện lợi cho mọi người.
Thì nó tiện hơn so với quét bằng điện thoại đấy, nó hạn chế được tiếp xúc với cả cán bộ.

So với việc sử dụng điện thoại như trước đây.
Thì việc dùng camera này sẽ chỉ mất từ 2 đến 5 giây để quét mã QR.
Đồng thời đảm bảo được 100% người dân khi qua chốt đều phải quét mã QR khai báo di chuyển nội địa.
Camera được đặt cố định, giữ được khoảng cách tối đa là 30 mét.
Qua đó hạn chế tiếp xúc gần giữa cán bộ với công dân, tránh gây nguy cơ lây nhiễm.
Thông tin mà mã QR sau khi quét ngay lập tức được truyền đến hệ thống kiemdich.dâncưquốcgia.gov.vn.
Để nhận diện thông tin, kịp thời xác định nhân thân người lưu thông và ngăn chặn kịp thời F0 nếu có vi phạm quy định về giãn cách xã hội.
Thực hiện được cái camera kiểm soát cái mã QR code ấy, thì nó có được cái tiện ích là cái việc mà người dân đi qua thì quét qua camera đó thì cái tốc độ quét nó nhanh.
Tức là lưu lượng người đi nó sẽ nhanh hơn là kiểm soát bằng cái smartphone của cán bộ.
Cái thứ hai nữa là cái tiếp xúc giữa cán bộ kiểm soát.
Và người dân sẽ ít hơn thì cái nguy cơ lây nhiễm là sẽ hạn chế hơn.
Tại thành phố Hồ Chí Minh, qua phần mềm VNeID và quét mã QR tại 100 chốt kiểm soát dịch từ ngày 29 tháng 8 đến ngày 20 tháng 9.
Đã phát hiện 607 lượt nghi nhiễm COVID-19, trong đó xác minh được 199 trường hợp và có 112 trường hợp đang là F0.
Mới đây, Công an tỉnh Tây Ninh cũng đã đưa vào sử dụng hệ thống camera quét mã QR.
Tại 4 điểm kiểm soát trọng điểm phòng chống dịch COVID-19 trên địa bàn tỉnh.
Cùng với camera được sử dụng để quét mã QR, người dân có thể đồng thời đưa tài liệu, giấy tờ lên camera để cán bộ chốt kiểm tra khi có yêu cầu.
Công dân khi đi qua các chốt chặn của lực lượng kiểm soát thì công dân sẽ sử dụng được cái mã QR code qua các chốt chặn.
Thì được kiểm soát rất là nhanh và tiện lợi cho người dân, tránh ùn tắc và tiết kiệm.
Công tác phòng chống dịch. Cục Cảnh sát Quản lý Hành chính về Trật tự xã hội cũng cho biết, thời gian tới sẽ có văn bản đề nghị công an các tỉnh, thành phố.
Triển khai việc đưa hệ thống camera quét mã QR tại các chốt kiểm soát dịch bệnh, vừa đáp ứng yêu cầu rút ngắn về thời gian.
Khi công dân lưu thông qua các chốt, vừa đồng bộ quản lý thông tin di biến động của công dân, hỗ trợ công tác khoanh vùng, truy vết, phòng chống dịch bệnh.
Phòng an ninh mạng và phòng chống tội phạm sử dụng công nghệ cao.
Công an tỉnh Hà Nam phối hợp với thanh tra Sở Thông tin và Truyền thông vừa xử phạt vi phạm hành chính đối với một cá nhân sinh năm 2001.
Đang thường trú tại thôn 1 xã Phù Vân, thành phố Phủ Lý, tỉnh Hà Nam về hành vi đưa thông tin sai sự thật về dịch bệnh COVID-19 trên mạng xã hội.
Vào hồi 23 h 17 phút ngày 20 tháng 9, Phòng An ninh mạng và Phòng chống tội phạm sử dụng công nghệ cao Công an tỉnh Hà Nam.
Phát hiện tài khoản Facebook Trang My tức Ngọc k đăng tải thông tin, chia sẻ bình luận với một số tài khoản.
Facebook khác có liên quan đến tình hình dịch bệnh covid mười chín trên địa bàn tỉnh Hà Nam với nội dung có 100 ca nhiễm covid mười chín.
Qua xác minh, cơ quan công an xác định nội dung thông tin trên là sai sự thật, vi phạm quy định về quản lý cung cấp sử dụng dịch vụ internet và thông tin trên mạng.
Làm việc với cơ quan chức năng, chủ tài khoản Facebook trên đã thừa nhận việc đăng tin bình luận của mình trên mạng xã hội là sai sự thật.
Thanh tra Sở Thông tin và Truyền thông tỉnh Hà Nam đã ra quyết định xử phạt vi phạm hành chính đối với cá nhân trên số tiền 7 triệu 500 nghìn đồng.
Đồng thời yêu cầu gỡ bỏ toàn bộ thông tin sai sự thật trên tài khoản Facebook cá nhân.
Phan Trần Chiêu, đối tượng truy nã đặc biệt nguy hiểm về tội mua bán trái phép chất ma túy, vừa bị Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Công an tỉnh Cao Bằng phối hợp với Công an huyện Bảo Lâm bắt giữ.
Ngày 28 tháng 7 năm 2020, Phan Trần Chiêu, sinh năm 1992, trú tại xóm Phiêng Phèn, xã Lý Bôn, huyện Bảo Lâm.
Bị công an huyện Bảo Lâm tiến hành chặn bắt khi mang hai bánh heroin đi trên xe khách từ tỉnh Hà Giang về Cao Bằng để giao cho một đối tượng khác.
Tuy nhiên do địa hình phức tạp nên Chiêu đã bỏ trốn. Tại hiện trường, lực lượng công an thu giữ hai bánh heroin có trọng lượng 702,4 gram.
Ngày 11 tháng 9 năm 2020, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh đã ra quyết định truy nã đối với Phan Trần Chiêu về tội mua bán trái phép chất ma túy.
Sau hơn một năm mật phục theo dõi, vào khoảng 22 h ngày 22 tháng 9 năm 2000.
Năm 2021, tổ công tác đã bắt được đối tượng Chiêu tại xóm Phiêng Lùng, xã Lý Bôn, huyện Bảo Lâm khi đang trên đường tìm đồ ăn.
Quá trình truy bắt, đối tượng đã dùng súng tự chế chống trả hết sức quyết liệt để bỏ chạy.
Song đã bị bắt giữ cùng với một khẩu súng tự chế và 8 viên đạn.